Tại Hà Nội đã long trọng diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống ngành xây dựng Việt Nam.
Ngày 29 tháng 4 năm 1958, 29 tháng 4 năm 2015.
Dự lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí Đồng Sĩ Nguyên, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Xây dựng, đồng chí Trịnh Đình Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn.
Gửi lãng hoa chúc mừng.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Các tổ chức quốc tế, tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp, các tập đoàn kinh tế trong và ngoài ngành.
Cùng lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Xây dựng qua các thời kỳ và gần 1.000 cán bộ, công nhân, viên chức.
Người lao động thuộc Bộ Xây dựng.
Tại buổi lễ, đồng chí Phạm Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Đã đọc diễn văn ôn lại những kỷ niệm và thành tiệu to lớn, những đóng góp thiết thực và trọng yếu của ngành xây dựng.
Một ngành kinh tế kỹ thuật có vị trí vai trò chiến lược quan trọng trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Bảo vệ Tổ quốc. Chặng đường 60 năm đầy gian khổ thử thách nhưng cũng đã hun đúc.
Xây đắp nên truyền thống vẻ vang và tự hào của ngành xây dựng, gắn liền với những mốc son lịch sử của cách mạng và dân tộc.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Quá trình hình thành và phát triển của ngành xây dựng Việt Nam gắn liền với quá trình phát triển của lịch sử dân tộc nói chung, lịch sử cách mạng Việt Nam nói riêng.
Ngành xây dựng vừa là sản phẩm của lịch sử, cũng vừa là nguồn động lực tác động vào lịch sử.
Như một thành phần quan trọng của nền kinh tế quốc dân.
Tổng Bí thư khẳng định, ngành xây dựng hoàn toàn có thể tự hào về những thành tiệu quan trọng đã đạt được.
Và từng bước trưởng thành qua việc chuyển từ một cơ quan chủ yếu làm nhiệm vụ thi công xây dựng.
Và sản xuất vật liệu xây dựng sang một cơ quan quản lý nhà nước về các lĩnh vực xây dựng.
Với nội dung, phương thức quản lý phù hợp với từng giai đoạn phát triển của đất nước.
Phát triển nhanh chóng năng lực xây dựng, đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng và làm chủ khoa học công nghệ.
Đủ sức xây dựng các công trình trọng điểm quốc gia với quy mô lớn.
Yêu cầu kỹ thuật cao trên tất cả các lĩnh vực dân dụng, công nghiệp và hạ tầng.
Năng lực cạnh tranh quốc tế cũng đã được nâng cao đáng kể.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng lưu ý ngành xây dựng còn một số hạn chế bất cập như.
Nhận thức và tầm nhìn về xây dựng chưa tương xứng với bối cảnh hiện nay.
Công tác quản lý nhà nước về xây dựng nói chung và công tác tham mưu xây dựng thể chế.
Pháp luật về xây dựng có mặt chưa đáp ứng yêu cầu phát triển.
Chưa giải quyết tốt các vướng mắc từ thực tiễn.
Tình trạng vi phạm quy định pháp luật trong các hoạt động xây dựng ở một số địa phương.
Chưa được phát hiện hoặc chưa được xử lý kịp thời dứt điểm.
Việc kiểm soát đầu tư phát triển đô thị còn lúng túng và chưa hiệu quả.
Một số vấn đề về quy hoạch còn nhiều hạn chế.
Tổng Bí thư yêu cầu ngành xây dựng nói chung và Bộ Xây dựng nói riêng.
Phải nhanh chóng tìm cách khắc phục, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa.
Để không ngừng phát triển vươn lên đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ của thời kỳ mới.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, cuối cùng và cũng là điều then chốt nhất.
Là phải tập trung thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12 về xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Gắn với việc đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng các tổ chức đảng và đội ngũ cán bộ đảng viên, công chức, viên chức trong ngành.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, gương mẫu, hết lòng hết sức phụng sự nhân dân, phục vụ đất nước.
Cách hình ảnh rằng đời xây dựng là một chuyến đi dài bất tận của những người thợ xây tài hoa tới khắp mọi miền, kiến tạo nên diện mạo tuyệt vời của đất nước. Song đó cũng là chuyến đi của sức trẻ mạnh mẽ, tràn đầy lạc quan, hướng đến những chân trời mới và luôn tin yêu cuộc đời mới, như lời bài ca xây dựng, bài hát truyền thống của ngành xây dựng Việt Nam.
Chúng ta kiến tạo những công trình và hãy để cho những công trình đó góp phần làm kỳ vĩ hơn nữa.
Tráng lệ hơn nữa non sông đất nước Việt Nam thân yêu của chúng ta. Chúc mừng anh.
Với những thành tựu đạt được trên chặng đường 60 năm xây dựng và phát triển.
Ngành xây dựng đã vinh dự được Đảng và Nhà nước trao tặng huân chương Sao Vàng.
Hai huân chương Hồ Chí Minh, huân chương độc lập hạng nhất và nhiều danh hiệu, phần thưởng cao quý.
Nhiều tập thể cá nhân được phong.
Tặng danh hiệu Anh hùng lao động, Anh hùng lực lượng vũ trang, Giải thưởng Hồ Chí Minh.
Giải thưởng nhà nước về khoa học công nghệ và văn học nghệ thuật.
Tại lễ kỷ niệm lần này, ngành xây dựng tiếp tục vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất.